Mặc dù chương trình đưa điều dưỡng đi làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức mới chỉ dừng lại ở dự án thí điểm giữa hai chính phủ.
Song trong thời gian vừa qua vẫn xuất hiện tình trạng nhiều trang mạng giả mạo.
Công ty không được cấp giấy phép tung thông tin quảng cáo tuyển dụng lao động trái phép.
Trước diễn biến này, hôm qua, Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đưa ra thông tin chính thức.
Mặc dù Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là đơn vị đầu mối duy nhất.
Thực hiện thí điểm dự án đưa điều dưỡng đi Cộng hòa Liên bang Đức.
Tuy nhiên, những thông tin này vẫn xuất hiện tràn lan trên các trang quảng cáo, giao vặt.
Thậm chí với mức môi giới lên tới 8.500 euro, tương đương với 200 triệu đồng.
Còn theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, những người trúng tuyển chương trình sẽ không bị mất phí.
Mà còn được đào tạo tiếng Đức miễn phí trong 6 tháng.
Ngoài ra, những chương trình đưa điều dưỡng đi Đức dưới hình thức du lịch, du học.
Nếu xảy ra những rủi ro nào thì không thuộc trách nhiệm quản lý.
Và cấp giấy phép của cục.
Sau 4 năm triển khai, chương trình mới đưa được gần 300 ứng viên hộ lý đi làm việc.
Những ứng viên này sẽ được đưa đi đào tạo chuyên môn điều dưỡng chăm sóc người bệnh tối đa là 3 năm.
Và thi lấy chứng chỉ quốc gia nghề điều dưỡng tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Nếu đỗ kỳ thi này thì họ sẽ có cơ hội làm việc lâu dài tại đất nước này.
Việt Nam hiện cũng là nước đầu tiên ngoài khối EU mà Đức lựa chọn tiếp nhận lao động chất lượng cao.